Thời gian qua tại khu vực miền Trung từ Thanh Hóa tới Phú Yên đã xảy ra tình trạng nắng nóng gay gắt bất thường, kéo dài liên tục, không có mưa, độ ẩm thấp, kèm theo gió Lào khô nóng thổi mạnh cấp 6, cấp 7, giật trên cấp 7. Do vậy đã xảy ra nhiều vụ cháy rừng, cháy thảm cỏ, thực bì, cây bụi.
Trong thời kỳ cao điểm, chỉ trong 5 ngày từ 26 đến 30 tháng 6 năm 2019, trên địa bàn các tỉnh miền Trung đã có hàng trăm điểm phát cháy, trong đó có 15 vụ cháy gây thiệt hại tới rừng, với diện tích ước tính sơ bộ khoảng trên 100 hectare.
Do đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các địa phương hết sức đề phòng, rà soát các diện tích rừng có nguy cơ xảy ra cháy để chủ động phòng chống cháy rừng theo phương châm 4 tại chỗ.
Dự báo năm 2019, thời tiết khô hanh kéo dài bất thường có thể tiếp tục xảy ra.
Do đó, vừa qua Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tham mưu Thủ tướng Chính phủ ban hành công điện số 776 CDTTG về việc tăng cường các biện pháp cấp bách phòng cháy chữa cháy rừng, gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh từ Ninh Bình đến Khánh Hòa.